Bộ Tài chính đã có thông báo về việc tổ chức hội nghị thường niên và hội nghị quốc tế diễn đàn các công ty quản lý tài sản công quốc tế lần thứ tư tại Hà Nội.
Hội nghị quốc tế Diễn đàn các công ty quản lý tài sản công quốc tế IPAF 2018 được tổ chức vào ngày 14 và ngày 15 tháng 11 năm 2018 với chủ đề Củng cố an ninh tài chính châu Á và giải pháp thực hiện.
Hội nghị được tổ chức với mục đích tăng cường năng lực và thúc đẩy chia sẻ tri thức giữa các thành viên trong diễn đàn các công ty quản lý tài sản công quốc tế IPAF.
Các nhà hoạch định chính sách và chuyên gia. Diễn đàn IPAF hiện có 13 thành viên, trong đó thành viên chính thức là những công ty quản lý nợ và khai thác tài sản công do nhà nước làm chủ sở hữu và được chính phủ sử dụng như là công cụ kinh tế để xử lý nợ, tài sản xấu.
Ipaf hy vọng sẽ củng cố cơ chế ứng phó với khủng hoảng để thúc đẩy khả năng phục hồi của nền kinh tế khu vực.